Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã có buổi làm việc với phái đoàn EU tại Việt Nam.
Về thực thi lâm luật, quản lý rừng và thương mại lâm sản giữa Liên minh châu Âu và Việt Nam.
Hiệp định Đối tác Tự nguyện VPA là hiệp định thương mại có tính chất ràng buộc về mặt pháp lý.
Nhằm mục tiêu cải thiện quản trị rừng và thúc đẩy thương mại gỗ hợp pháp từ Việt Nam sang EU.
Hiệp định này được kỳ vọng sẽ hạn chế tiến tới chấm dứt việc khai thác gỗ bất hợp pháp.
Nhằm bảo vệ và phát triển rừng bền vững, đồng thời bảo vệ khuyến khích giao thương gỗ và đồ gỗ.
Theo các tiêu chuẩn phổ cập được hai bên cam kết.
Phạm vi điều chỉnh của hiệp định bao gồm tất cả các loại gỗ, bất kể là gỗ rừng trồng, gỗ từ rừng tự nhiên.
Hay gỗ nhập khẩu, gỗ tịch thu, gỗ từ vườn nhà, trang trại, cây phân tán hay gỗ cao su.
Theo VPA, cả hai bên cam kết ký kết và phê chuẩn theo luật pháp của mỗi bên.
Các lô gỗ và sản phẩm gỗ của Việt Nam xuất khẩu sang EU sẽ phải được cấp phép theo các điều khoản của hiệp định.